Phần lớn nguyên nhân dẫn đến cháy nổ là do sự bất cẩn trong việc sử dụng nguồn nhiệt, nguồn lửa, việc sắp xếp hàng hóa không bảo đảm khoảng cách, lối thoát nạn.
Những nguy cơ về cháy nổ lại càng trở nên báo động khi miền Bắc đang bước vào đợt nắng nóng cao điểm.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Tại xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa xảy ra vụ cháy rừng phòng hộ Bắc Sa làm thiệt hại gần 21 hecta rừng.
hơn năm mươi người đánh giá
Được huy động để tham gia chữa cháy.
Số cây bị cháy là keo lưỡi liềm được trồng theo dự án Parksa đã bị gãy, ngã đổ do ảnh hưởng của các cơn bão năm 2020 và 2022, ước tính thiệt hại hơn 70%.
Các cơ quan chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Khoảng 19 h 45 phút tối ngày 2 tháng 5, một đám cháy bùng phát tại tầng 2 căn nhà trong hẻm đường TL19, phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Thời điểm này, cụ bà 80 tuổi bị mắc kẹt.
Trong đám cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường, triển khai chữa cháy, đưa nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Sau thời gian ngắn, đám cháy được khống chế, không để lan sang các nhà lân cận.
Xưởng kinh doanh bánh kẹo tại phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng xe chuyên dụng được điều động đến hiện trường để dập lửa.
Lối vào nhà xưởng chỉ rộng khoảng 3 mét, gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác chữa cháy.
Rất may vì vào ngày lễ nên không có công nhân làm việc trong xưởng, vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Toàn quốc đã xảy ra 30 vụ cháy.
Hậu quả làm.

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương đã xuất 107 lượt phương tiện.
Và gần 600 lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ 29 vụ cháy nổ, tai nạn sự cố.
Trực tiếp hướng dẫn thoát nạn cho hàng trăm người và cứu được 15 người bị mắc kẹt.
Thời điểm nắng nóng như hiện nay, nguy cơ cháy nổ tại các khu dân cư, nhà xưởng, cơ sở sản xuất càng tăng cao.
Đòi hỏi công tác phòng ngừa càng phải nâng cao lên một mức.
Khu vực xưởng chăn ga đệm này của gia đình ông Nguyễn Trọng Tuyển từng xảy ra cháy hồi tháng 9 năm 2022.
Nguyên nhân dẫn đến cháy nổ là do bất cẩn của thợ hàn cắt trong quá trình xưởng sửa chữa.
Vụ cháy khiến con dâu và hai người cháu của ông Tuyển bị mắc kẹt trong đám cháy dẫn đến tử vong.
Đến nay, chủ cơ sở đã sửa chữa lại nhà xưởng và tập kết hàng hóa chăn ga đệm phục vụ thị trường.